Thưa quý vị, nhiều chuyên gia đã cảnh báo Hà Nội rất có thể sẽ phải trả giá đắt.
Nếu lơ là cảnh giác phòng chống dịch khi mặc dù thành phố Hà Nội đang thực hiện.
Nới lỏng giãn cách xã hội, nhiều chốt cứng được dựng tại các ngõ xóm, phường, xã.
Vẫn được giữ nguyên nhằm hạn chế người dân ra vào khu vực vùng xanh.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, người dân Hà Nội như trước đây đã bung lụa, hoạt động hết công suất.
Sau thời gian dài giãn cách xã hội.
Trong những ngày thành phố Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội, nhiều chốt cứng.
Tại các phường xã vẫn được giữ nguyên nhằm hạn chế người dân ra vào khu vực vùng xanh.
Tuy nhiên, người dân với sự sáng tạo của mình đã vượt rào cứng bằng nhiều cách.
Để ra ngoài tận hưởng sự đi lại tự do sau những ngày giãn cách xã hội.
Dù thành phố Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Song nhiều chốt cứng được dựng tại các ngõ xóm, phường xã vẫn được giữ nguyên.
Nhằm hạn chế người dân ra vào khu vực vùng xanh, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại một số tuyến đường như Trần Khát Chân, Kim Ngưu, Minh Khai.
Lực lượng chức năng vẫn lập chốt cứng để kiểm soát việc đi lại của người dân.
Một số người dân ở đây đều cho rằng việc vẫn còn chốt cứng, đề cao cảnh giác.
Thực hiện giãn cách là biện pháp bảo vệ tốt nhất.
Tuy nhiên, nhiều người chia sẻ vẫn gặp khó khăn trong việc đi lại.
Đang chuyển gạo qua chốt cứng.
Bà Tống Quỳnh Thơm, 52 tuổi ở phường Quỳnh Mai, Hai Bà Trưng cho biết.
Nhà bà ngay ở cạnh đường Kim Ngưu nhưng vẫn phải đi đường vòng ra ngoài.
Trong thời gian nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhất là lúc giờ cao điểm, người dân cùng ra đường rất đông nên tôi thấy việc này khá bất tiện.
Tôi hy vọng dịch bệnh sẽ nhanh chóng được kiểm soát để lực lượng chức năng mở chốt.
Cho người dân đi lại bình thường, bà Thơm cho hay.
Một người dân của phường Quỳnh Mai cho biết.
Chốt cứng này được lực lượng chức năng dựng từ khi giãn cách xã hội. Tuy nhiên, khi Hà Nội thực hiện nới lỏng giãn cách, chốt vẫn được giữ nguyên.
Bây giờ ra đường vẫn phải đi vòng nên tôi thấy khá bất tiện.
Một số người dân thiếu ý thức còn đổ rác ra ngay cạnh chốt.
Vài ngày trước tôi đã phải đăng lên mạng xã hội để nhắc nhở mọi người.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội chuyển sang thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội tiếp tục duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Và 33 chốt tại các quận huyện thị xã.
Đồng thời duy trì các chốt tự quản tại các khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt di biến động của người dân.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9, Hà Nội có lệnh nới lỏng giãn cách xã hội.
thì đã có cả biển người đổ ra đường trong đêm trung thu.
Các tuyến phố trung tâm Hà Nội đông nghẹt, chật cứng.
Một cảnh tượng vừa quen thuộc vừa xen lẫn sự sợ hãi.
Khi nhiều chuyên gia cho rằng Hà Nội sẽ trả giá đắt như thành phố Hồ Chí Minh.
nếu có f lang thang trong biển người này.
Người dân Hà Nội từ nhiều nơi dồn về các tuyến phố trung tâm vui Tết Trung thu.
Khiến những tuyến phố lớn.
Ủn tắc cục bộ. Lực lượng chức năng đã lập nhiều rào chắn tại các tuyến phố.
Hàng Mã, Hàng Đường, Đồng Xuân.
Tuy nhiên do lượng người quá đông nên rào chắn bị vô hiệu hóa.
Đây là biểu hiện cho thấy người Hà Nội đang chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Khi thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế nhiều hoạt động nơi công cộng.
Theo chỉ thị 15 cttg của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị số 22 CTUBND của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành vào tối 20 tháng 9 nhấn mạnh.
Mọi cá nhân và các tổ.
Chức tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch, tuyệt đối không được chủ quan.
Trong khi thành phố dần nới lỏng các hoạt động để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Đã xuất hiện tâm lý chủ quan của nhiều người.
Ngay từ sáng sớm 21 tháng 9, nhiều người đã đi tập thể dục, đạp xe đạp.
Đến tầm khoảng 7 đến 9 giờ, hiện tượng kẹt xe đã tái diễn trên nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nguy cơ dịch bệnh tại Hà Nội vẫn còn rất cao.
Chúng ta không thể khẳng định đã loại trừ được hết tất cả các ca f tại cộng đồng.
Vẫn có những trường hợp lần khuất chưa được phát hiện.
Về ổ dịch vừa qua tại quận Long Biên, khi bùng phát nhiều ca F là một ví dụ.
Vì vậy tất cả người dân không nên chủ quan.
Mặc dù nới lỏng giãn cách, nhưng người dân không nên ra đường khi không có việc thực sự cần thiết.
Đặc biệt trong lúc này, mọi người càng phải cảnh giác cao độ.
Vì chỉ cần trong đám đông những người đổ ra đường trong đêm trung thu có một f.
Thì sẽ dễ lây lan, không biết ai lây cho ai.
Điều này gây khó khăn cho việc truy vết, xác định các ổ dịch mới và phòng chống dịch.
Đây cũng là bài học cảnh báo về sự nguy hiểm của tâm lý xả hơi sau giãn cách.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Mặc dù thành phố nới lỏng các hoạt động, dịch vụ, nhưng việc thực hiện 5K là rất quan trọng.
Nếu để lây nhiễm trong những hoạt động vui chơi, tập trung đông người là điều cực kỳ tai hại.
Khi để lây nhiễm, dịch bệnh bùng phát lại thì thành phố buộc phải giãn cách siết chặt lại.
Đây chắc hẳn là điều không ai mong muốn.
Do đó ông Nga đề nghị người dân cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời chính quyền cần giám sát chặt những địa điểm, tụ điểm đông người.
Cần tiếp tục có những cảnh báo để người dân biết việc nguy hiểm ra sao nếu tập trung đông người.
Trước mắt sau khoảng 3 đến 4 ngày từ đêm Trung thu, nếu ai có triệu chứng ho sốt thì cần liên hệ ngay các cơ sở y tế.
Người dân cần đi khám, xét nghiệm sớm khi nghi ngờ về tình trạng sức khỏe.
Còn nếu sợ tập trung đông người thì có thể mua kit test nhanh về làm tại nhà.
Đồng thời thành phố cần đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, bao phủ vaccine toàn dân, ông Nga nói.
Đến nay, Hà Nội đã tiêm vaccine cho gần 10 triệu người dân toàn thành phố.
Chiếm 60 dân số và bằng 80 người dân trong độ tuổi tiêm chủng trên 18 tuổi.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Người được tiêm chủng đầy đủ vaccine COVID-19 vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo người đã tiêm chủng tiếp tục phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa để tránh lây nhiễm.
Trong đó việc tuân thủ nghiêm các quy định của thành phố và ngành y tế là hết sức quan trọng.
Tại cuộc họp khẩn đánh giá về công tác phòng chống dịch covid mười chín mới đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh, chỉ một người lơ là khiến cả xã hội vất vả.
Thủ tướng yêu cầu đánh giá lại tình hình tổ chức thực hiện việc phòng chống dịch thời gian qua.
Trong đó nêu rõ nguyên nhân chủ quan và xem xét trách nhiệm cơ quan, tổ chức, địa phương, cá nhân đã lơ là chủ quan.
Làm chưa nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nếu không xử lý nghiêm minh sẽ tiếp tục dẫn tới tâm lý chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Có thể dẫn đến hậu quả khó lường, Thủ tướng nêu rõ.
Sự lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được cảnh báo.
Không chỉ đối với những người bình thường, những người đã được chữa trị và đủ điều kiện rời khỏi khu cách ly tập trung.
Mà đối với cả lực lượng chức năng, cán bộ chuyên môn và chính quyền cơ sở tại các địa phương trong cả nước.
Vì mặt trận phòng chống dịch COVID-19 là một trận tuyến kết nối từ hệ thống chính trị đến toàn dân.
Mỗi tổ chức, cơ quan, đơn vị cá nhân là một mắt xích sung yếu.
Cần luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm và ý thức phòng chống dịch bệnh.
Bất kỳ một trong những mắt xích sung yếu lơ là, hậu quả phức tạp có thể xảy ra.
Trên thực tế, chúng ta không thiếu các quy định về phòng chống dịch.
Nhưng chưa thể ràng buộc, cá thể hóa trách nhiệm và nhất là xử lý nghiêm minh các cá nhân có trách nhiệm.
Chấm dứt sự buông lỏng, lơ là, chủ quan mất cảnh giác từ chính những người có nhiệm vụ chống dịch.
Tại Việt Nam, đợt dịch lần này với hơn 50 ca mắc trong cộng đồng.
Nếu khẩn trương, cả nước chung sức đồng lòng vào cuộc, thực hiện nghiêm theo khuyến cáo.
May ra còn kịp kiềm chế sự lây lan bùng phát.
Ở thời điểm này, thiết nghĩ bất kỳ địa phương, tập thể, cá nhân nào.
Cần phải lấy bài học từ Hà Nam và Yên Bái làm gương để chấm dứt sự lơ là, sơ suất trong phòng chống dịch bệnh.
Tại Hà Nam, ngoài việc xử phạt hành chính và xem xét xử lý hình sự bệnh nhân 2899.
Cơ quan chức năng tỉnh này đã đình chỉ công tác đối với trạm trưởng trạm y tế xã Đạo Lý.
Và giám đốc trung tâm y tế huyện Lý Nhân do có thiếu sót trong quản lý, điều hành.
Dẫn đến làm lây lan dịch bệnh covid mười chín ra cộng đồng.
Còn tại Yên Bái, Chủ tịch Ubnd tỉnh đã có quyết định đình chỉ công tác giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Yên Bái.
Kể từ chiều ngày 2 tháng 5 và cho đến ngày 4 tháng 5 thì ra quyết định cảnh cáo do vi phạm khuyết điểm.
Trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cụ thể là việc quản lý khu cách ly tập trung của chuyên gia nước ngoài.
Phải khẳng định lại rằng rất cần xác định rõ trách nhiệm, không chỉ bệnh nhân trực tiếp làm lây lan dịch.
Mà còn phải truy trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm về kết quả phòng chống dịch như trong công văn chỉ đạo của Ban Bí thư.
Đây cũng là cách giám sát để tránh sự lơi lỏng, thiếu trách nhiệm cho công tác này ở mỗi một địa bàn.
Sự chủ quan, mất cảnh giác với dịch bệnh sẽ phải trả giá đắt.
Hãy nhìn vào nhiều nước trên thế giới, cả các nước trong khu vực đang phải oằn mình chống chọi với COVID-19.
Mất mát quá nhiều, hy sinh quá lớn, nhưng hiện nhiều quốc gia vẫn chưa chặn được làn sóng dịch bệnh đang lây lan trên diện rộng.
Số ca mắc tử vong không ngừng gia tăng hàng ngày hàng giờ.
Ở Việt Nam, để người dân bình yên trong đại dịch, chúng ta đã phải nỗ lực rất nhiều.
Đó là những giải pháp, phương án của các cấp ủy, chính quyền từ trung ương tới địa phương.
Sự hy sinh to lớn của đội ngũ y tế, quân đội.
Các lực lượng liên quan này đang ngày đêm oằn mình để chống dịch.
Và còn đó là sự khốn khó của hàng vạn doanh nghiệp và hàng triệu người lao động cũng vả lây.
Vì vậy không lý nào để sự vô ý thức, lơ là, chủ quan của một vài cá nhân.
Ở một vài địa phương khiến cho cả cộng đồng, toàn xã hội phải trả giá.
Chúng ta nhất định không để hình thức nào mang tên rút kinh nghiệm và rút kinh nghiệm sâu sắc.
Vì thực chất đây chỉ là những từ ngữ có tác dụng thuyên giảm mức độ sai phạm mà thôi.
Nếu không triệt để, sẽ chẳng có sợi dây nào dài hơn sợi dây kinh nghiệm.
Vì đây là sợi dây rút hoài chẳng hết.
Chưa hết, trước tình hình hiện nay, nhiều địa phương ghi nhận chùm ca bệnh trong cộng đồng.
Đòi hỏi mỗi người phải nâng mức độ cảnh giác lên cao nhất để ngăn chặn, đẩy lùi nguy cơ.
Thực hiện khuyến cáo 5K không khó trong thời điểm này, nhưng nếu lơ là chủ quan.
Sẽ phải trả giá đắt, thậm chí cả tính mạng của mình, của gia đình và những người xung quanh.
Đối với vấn đề phòng chống dịch COVID-19, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cũng thẳng thắn nhìn nhận.
Nguy cơ dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn ngay trong địa bàn thành phố và từ các nguồn bên ngoài xâm nhập vào.
Mục tiêu của thành phố là phải bảo đảm chung sống một cách chủ động, an toàn với covid mười chín.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong nêu rõ, việc nới lỏng một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9 là nhằm duy trì hiệu quả phòng chống dịch.
Vừa tạo điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh, sinh hoạt của người dân.
Phó Bí thư Thành ủy cho biết, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ ban hành chỉ thị mới.
Trước mắt là áp dụng cho 2 tuần tới, nhưng thành phố sẽ căn cứ vào thực tế để có thể kéo dài thời gian thực hiện.
Hiện tại Hà Nội chưa thể trở về trạng thái bình thường mới hoàn toàn.
Vì số người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi 2 mới đạt 18%.
Trong khi theo hướng dẫn của Bộ Y tế, tiêu chí là hơn 70% dân số được tiêm mũi một.
Và bằng hoặc hơn 20% dân số được tiêm mũi 2 mới đạt sự miễn dịch cộng đồng.
Để đưa thành phố trở về trạng thái bình thường mới.
Hà Nội sẽ tranh thủ đợt phòng chống dịch theo các giải pháp mới từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Khi được cấp đủ vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Sẽ triển khai tiêm phủ mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
và cố gắng hoàn thành vào đầu tháng 11 năm 2021.
Điểm lại những kết quả nổi bật trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Qua 4 đợt giãn cách xã hội, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cho biết.
Hà Nội đã bám sát thực hiện năm nhóm mục tiêu xuyên suốt.
Là nâng cao năng lực y tế thủ đô cho công tác phòng chống dịch.
Kiên trì thực hiện khoanh vùng hẹp, xét nghiệm nhanh.
Truy vết thần tốc, cách ly tập trung, phân tầng điều trị ngay từ đầu.
Bảo đảm được an sinh xã hội cho người dân, đảm bảo không đứt gãy chuỗi sản xuất.
chuỗi cung ứng hàng hóa và bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, đợt xét nghiệm tầm soát y tế và tiêm chủng thần tốc diện rộng vừa qua.
Với sự hỗ trợ hiệu quả từ 12 đoàn công tác của 12 tỉnh thành phố.
Các bệnh viện trung ương, lực lượng các y bác sĩ công lập, tư nhân, các tình nguyện viên.
Hà Nội đã cơ bản hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một cho toàn bộ người dân từ mười tám tuổi trở lên.
Đối với vấn đề được đông đảo dư luận quan tâm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Vũ Văn Viện cho biết.
Ngành giao thông vận tải tham mưu cho thành phố về các biện pháp đảm bảo giao thông vận tải trên địa bàn.
sau giãn cách xã hội đợt 4.
Theo đó, sẽ tiếp tục duy trì 22 chốt tại các khu vực cửa ngõ thủ đô để đảm bảo kiểm soát ra vào thành phố.
Đối với vận tải hàng hóa ra vào địa bàn thì thành phố vẫn kiểm soát chặt chẽ như hiện nay đang triển khai.
Còn với vận tải hành khách công cộng, các hoạt động vận tải đi và đến Hà Nội.
cũng như trong nội thành vẫn phải tạm dừng cho đến khi có thông báo mới.
Đối với việc vận chuyển hàng hóa trong nội đô, thành phố sẽ tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho vận tải hàng hóa lưu thông.
Đối với vận tải hàng hóa bằng xe hai bánh, sở đang tiếp tục nghiên cứu giải pháp và đề xuất thành phố.
Ngoài lực lượng shipper hiện nay thì đang nghiên cứu cho phép mở lại một số shipper công nghệ hoạt động với tần suất phù hợp.
Để đảm bảo vận chuyển hàng hóa mang về.
Với các hoạt động vận tải khác, thành phố tiếp tục cho phép vận tải hành khách với các hoạt động phòng chống dịch.
Như vận chuyển chuyên gia, công nhân tại các khu công nghiệp.
Thành phố tiếp tục khuyến cáo người dân chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội Trần Ngọc Dương cũng cho biết.
Công an thành phố tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục duy trì 22 chốt kiểm soát ra vào thành phố.
Trong giai đoạn tới, để bảo vệ thành quả, ngăn cản sự lây lan mầm bệnh từ bên ngoài vào.
Việc lưu thông tại các chốt sẽ dựa trên nguyên tắc kiểm soát chặt cả người vào, người ra khỏi thành phố.
Kiểm soát chặt chẽ người từ các vùng dịch, vùng nguy cơ cao vào thành phố.
Quan điểm của thành phố là không cấm người từ tỉnh ngoài vào Hà Nội.
Nhưng phải đáp ứng đủ các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Công an thành phố sẽ tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin để cố gắng triển khai việc quét mã QR.
Tạo thuận lợi cho người dân khai báo y tế, tiếp tục tổ chức các lực lượng tuần tra, kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Nhất là tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm khi thành phố mở rộng.
Và cho phép hoạt động trở lại với các loại hình kinh doanh dịch vụ.
Duy trì và nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ covid mười chín cộng đồng.
Tiếp tục có phương án để bảo vệ, chốt chặt ở các vùng phong tỏa, vùng cách ly.
Quan tâm đẩy mạnh việc đảm bảo công tác an ninh trật tự trong giai đoạn này.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến 6 giờ ngày 20 tháng 9.
Hà Nội ghi nhận tổng số 4.187 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 1 311 ca ngoài cộng đồng, 1 854 ca trong khu cách ly.
Ca trong khu phong tỏa.
Ba ca trong bệnh viện và 49 ca nhập cảnh.
Giai đoạn trước khi giãn cách xã hội, từ ngày 27 tháng 4 đến 23 tháng 7.
Ngày, trung bình mỗi ngày Hà Nội ghi nhận 10,4 ca mắc covid mười chín.
Đặc biệt từ giữa tháng 7, số ca mắc gia tăng.
Xuất hiện những chùm ca bệnh phức tạp phát hiện tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Nhà máy, khu công nghiệp, chợ, khu dân cư.
Cao điểm có ngày ghi nhận 67 ca mắc covid mười chín, trong đó có 55 ca tại cộng đồng.
Trước tình hình trên.
Ngày 23 tháng 7, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất cao.
Về việc áp dụng giãn cách xã hội trên toàn địa bàn thành phố để phòng chống dịch.
Từ 6 giờ ngày 24 tháng 7 đến nay, đã qua 4 đợt giãn cách xã hội.
Đợt giãn cách thứ tư từ ngày bảy tháng 9 đến 6 giờ ngày 20 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 353 ca mắc covid mười chín, trong đó 32 ca tại cộng đồng.
Số ca mắc trung bình trên ngày giảm mạnh, còn 27,7 ca một ngày.
Đợt một là 71,2 ca một ngày.
Đợt hai là 56,8 ca một ngày.
Đợt ba là 71,1 ca một ngày.
Hiện tại thành phố có 10 chùm ca bệnh mới, phức tạp tại.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Phường Văn Miếu, quận Đống Đa.
Phường Văn Chương, quận Đống Đa.
Phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng.
phường Thanh Liệt, huyện Thanh Trì.
Trung cư A1, A4.
4 A5, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Xã Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Xã Thụy Hương, huyện Trương Mỹ.
Xã Liên Phương, huyện Thường Tín.
Bà Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Ngày 8 tháng 9, theo kết quả.
Thống kê giả soát, thành phố còn
Vùng nguy cơ cao và rất cao.
Vùng xanh và vùng khác.
Ngoài ra, Hà Nội có khoảng
Người thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Dễ mắc bệnh và làm lây lan dịch bệnh như.
Người làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán hàng ở chợ, siêu thị.
Người vận chuyển phân phối các mặt hàng.
Thiết yếu, người làm dịch vụ vệ sinh.
Công cộng, lái xe taxi.
Công nhân các khu công nghiệp.
Bảo vệ tại các khu công nghiệp, khu trung cư.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho biết, để đảm bảo an toàn.
Và sức khỏe cho người dân, đồng thời sớm.
Đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.
Thành phố chú trọng việc đánh giá vùng nguy cơ.
Cao và rất cao để ưu tiên.
Xét nghiệm sàng lọc, phát hiện các ca f.
Tại vùng này, thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Qua đó mới từng bước mở lại.
Nhiều loại hình dịch vụ hoạt động.
Vì vậy, xét nghiệm sàng lọc khẩn trương, thần tốc là rất quan trọng và phải làm trước tiên. Quý vị thân mến, sự lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được cảnh báo không chỉ đối với những người bình thường, những người đã.

Đơn vị, cá nhân là một mắt xích sung yếu.
Cần luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và ý thức phòng chống dịch bệnh.
Bất kỳ một trong những mắt xích sung yếu lơ là.
Hậu quả phức tạp có thể xảy ra.
Nếu quý vị thấy có ích, hãy bấm like, share.
Và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật những thông tin nóng hổi.
về tình hình dịch covid mười chín